Vào các năm sau. Với số lượng bỏ nhập học lên tới con số là gần 118.000 thí sinh, cũng là con số khiến cộng đồng mạng phải suy ngẫm.
Bởi từ trước đến nay, phần lớn các bậc phụ huynh vẫn quan niệm rằng con đường duy nhất dẫn tới thành công đó là phải vào đại học.
Tuy nhiên, trong những năm gần đây, nhiều bạn học sinh xét thấy khả năng của bản thân nên đã chuyển hướng sang học cao đẳng, trung cấp hay là các trường dạy nghề, thậm chí là đi du học.
Vâng, liệu rằng quan niệm xã hội về bằng cấp đã ít nhiều thay đổi? Xin mời quý vị cùng theo dõi cư dân mạng hôm nay.
Theo đó, số thí sinh xác nhận nhập học đợt 1 trên hệ thống năm 2023 là 494.488, chiếm 80,8% tổng số thí sinh trúng tuyển đợt 1.
Như vậy, có đến 117.795 em dù trúng tuyển đợt 1 nhưng không xác nhận nhập học, chiếm tỷ lệ 19,2%.
Dù số thí sinh xác nhận nhập học đợt 1 năm nay vẫn cao hơn năm ngoái, song tỷ lệ nhập học sau trúng tuyển lại thấp hơn năm 2022.
Trước xu hướng này, cư dân mạng cũng đưa ra nhiều ý kiến khác nhau.
Về nguyên nhân khiến nhiều thí sinh không lựa chọn con đường học đại học.
Không ít trong số đó là các em thuộc gia đình khó khăn, không có tiền đóng học cho con.
Ngày nay ngoài con đường đại học thì các em còn nhiều lựa chọn khác.
Học nghề, học cao đẳng, trung cấp, điển hình là xuất khẩu lao động.
Ngay từ đầu, tôi đã xác định học cao đẳng ở trường cao đẳng nghề trong tỉnh để thuận tiện đi lại, giảm gánh nặng chi phí học tập cho bố mẹ.
Việc đăng ký dùng kết quả thi để xét tuyển đại học chỉ là dự phòng.
Cái này là do lọc ảo không hết thôi.
Quá nhiều hình thức tuyển sinh dẫn đến các cháu đỗ hình thức khác rồi nên không nhập học.
Năm nay Bộ tăng số lần lọc ảo nhiều hơn so với năm ngoái, nhưng cũng sẽ không thể hết được đâu.
Còn theo các chuyên gia giáo dục, đây cũng không phải con số đáng ngạc nhiên.
Bởi việc học sinh phân luồng học đại học, cao đẳng hoặc học nghề khi chưa đủ điều kiện năng lực là tốt.
Yêu cầu về nguồn nhân lực đáp ứng sự phát triển thị trường, kinh tế xã hội cũng ngày càng cao.
Và đòi hỏi sự phân hóa, phân tầng.
Các em sẽ có những sự lựa chọn khác nhau tùy theo nhu cầu, năng lực, điều kiện của mình.
Đã có nhiều phụ huynh và học sinh có tư tưởng tiến bộ, chọn các trường đào tạo ngắn.
Thực chất, ra trường làm được việc thay vì đâm đầu vào bằng đại học.
Chỉ để lấy cái bằng, học phí thì cao, ra trường không có việc.
Học phí quá cao mà học xong chưa chắc đã xin được việc làm đúng với ngành nghề đã học.
Vì vậy, bỏ đại học đi học nghề là quyết định sáng suốt rồi.
Nếu các em đi học đại học hết.
Thì một hệ lụy sau này là thừa thầy thiếu thợ.
Bởi vậy, đây cũng là tín hiệu đáng mừng cho xã hội.
Ngày nay tấm bằng đại học thật sự mất giá trị so với trước kia.
Vào siêu thị, các trung tâm thương mại, chúng ta thấy nhiều em tư vấn bán hàng có bằng đại học.
Vậy học đại học để làm gì?
Theo xu hướng phát triển, ngày càng nhiều cơ hội mở ra cho những người trẻ.
Bởi vậy, con đường thành công của mỗi cá nhân không nhất thiết được lập trình bằng công thức học đại học.
Cư dân mạng cho rằng chỉ cần có ước mơ, có khát khao.
Và dám tự mình quyết định cuộc đời mình, không cần ngần ngại theo đuổi đam mê.
Thì dù là lựa chọn nào, bạn cũng sẽ thành công.
Mục đích học đại học chỉ để kiếm cái bằng đại học thì không nên học.
Học phải chuyên tâm, nắm vững kiến thức lý thuyết ở trường.
Mới ra trường lương có thể không cao, nhưng với kiến thức đã có.
Cộng với sự học hỏi nâng cao khả năng thực hành thực tế thì chắc chắn sẽ thành công.
Chi phí thì cao, kinh tế khó khăn, 4 năm đèn sách.
Khi ra trường thì không có công việc phù hợp.
Vì vậy, học đại học cũng không phải con đường duy nhất.
Mà phải phù hợp với khả năng và hoàn cảnh gia đình.
Dù khởi đầu là cánh cửa nào, nếu có sự cố gắng, phấn đấu và nỗ lực, chắc chắn thành công.
Nên bỏ tư duy đầu tư nhiều tiền cho việc học nhưng ra trường lương thấp.
Thấp hay cao đều do mình cả, không nỗ lực phấn đấu thì cơ sở đâu để tăng lương.
Và nên nhớ, ngoại ngữ là yếu tố mấu chốt để lương đạt tầm chuyên gia nhé.
Ồ ạt vào đại học, nhưng đã có không ít sinh viên ra trường.
Không kiếm được việc làm, phải kiếm sống bằng những công việc phổ thông.
Nhiều sinh viên giấu bằng đại học để xin làm những công việc không cần bằng cấp.
Cũng có người sống mòn với công việc trái ngành nghề hoặc không đúng đam mê.
Chẳng phải đây là sự lãng phí thời gian, tiền bạc và cả cuộc đời và lựa chọn không đúng đắn hay sao?
Còn bạn, bạn đã lựa chọn như thế nào trước ngưỡng của cuộc đời?
Hãy chia sẻ cùng với chúng tôi trên trang fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.